Thưa quý vị, theo bản tin của Bộ Y tế cho biết là trong ngày hôm nay, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh là 10.944 ca.
Như vậy tổng số ca được điều trị khỏi là 1 180.
Trong ngày hôm nay, cả nước ghi nhận 16.377 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 16.367 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 155 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 10.152 ca trong cộng đồng.
Những ngày này, cùng với đồng bào Công giáo cả nước, đồng bào Công giáo ở Khánh Hòa cũng đang nô nức chào đón mùa Giáng sinh an lành và hạnh phúc.
Vừa tập trung đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an Khánh Hòa vừa đẩy mạnh tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch.
Nhằm đảm bảo dịp lễ Giáng sinh năm nay diễn ra ấm áp và an toàn, sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Nha Trang.
Giáo xứ Ngọc Thủy thuộc giáo phận Nha Trang. Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, Giáng sinh năm nay.
Quang cảnh khu vực nhà thờ của giáo xứ không trang hoàng gì nhiều. Trước đó, chính quyền công an phường.
Các đoàn thể đã tổ chức thăm hỏi, tuyên truyền và động viên ban hành giáo, bà con giáo dân đón Giáng sinh an lành.
Ấm cúng và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Ban hành giáo, Hội đồng giáo xứ Ngọc Thủy.
Cũng đã thống nhất chỉ tập trung tổ chức phần lễ trong nhà thờ, tiết giảm các hoạt động phần hội bên ngoài.
Chúng tôi làm hang đá trong và ở ngoài. Nhưng mà năm nay thì khi chúng tôi họp hội đồng giáo xứ đó.
Thì cha sở thì hạn chế cái tụ tập đông người, thành ra chỉ làm một hòn đá phía trong thôi.
Thành ra cha sở với hội đồng giáo xứ của chúng tôi thì bàn thống nhất với nhau là chúng ta năm nay.
Vẫn tổ chức lễ Noel nhưng mà trong cái tình ấm cúng ít thôi để chúng ta hạn chế những cái nguy hiểm của dịch bệnh.
Công an phường đã tham mưu cho đảng ủy, ủy ban nhân dân phường.
Tiến hành là thăm hỏi, động viên một số cơ sở tôn giáo trên địa bàn.
Qua đó đã đẩy mạnh tuyên truyền, vận động các giáo dân chấp hành tốt các đường lối.
Chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước, cũng như là tăng cường thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nắm tình hình để đảm bảo về trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng, an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm phục vụ cho người dân và cũng như là các giáo dân đón một cái lễ Noel thì ấm áp, an lành, hạnh phúc.
Diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 còn nhiều phức tạp, không khí Giáng sinh năm nay ở thành phố du lịch Nha Trang cũng trở nên trầm lắng.
Nhiều hoạt động văn hóa, vui chơi, giải trí, chào đón Giáng sinh và năm mới 2022 trong thành phố.
Và tại các cơ sở tôn giáo được tiết giảm tối đa.
Để đảm bảo tốt nhất tình hình an ninh trật tự, Công an thành phố Nha Trang đã tham mưu làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động đồng bào Công giáo chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước trong tổ chức các hoạt động tôn giáo.
Đồng thời triển khai nhiều phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, an toàn phòng chống cháy nổ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho bà con giáo dân tham gia các hoạt động mừng đón Giáng sinh an lành đúng quy định của pháp luật.
Công an thành phố xây dựng, triển khai thực hiện các kế hoạch nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó nội dung tăng cường việc đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Đồng thời là tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các đường giao thông.
Phối hợp với chính quyền các địa phương là thường xuyên thăm hỏi trước, trong và sau lễ Noel.
Nhằm đảm bảo việc tổ chức sinh hoạt tại cơ sở.

Cũng như là trong công tác phòng chống dịch.
Lễ Noel năm nay đã đến rất gần, tuy có trầm lắng khác mọi năm.
Song không khí đón Giáng sinh đầm ấm, an lành vẫn lan tỏa trong lòng mỗi người dân.
Với lực lượng công an, các phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ mùa Giáng sinh và đón chào năm mới 2022 trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Đã được triển khai đến cơ sở, góp phần đem lại một mùa Giáng sinh.
Một năm mới an lành, hạnh phúc.
Sẽ tiêm nhắc mũi 3 cho người đã tiêm mũi 2 được 3 tháng.
Và người bị F0 sau khi khỏi bệnh cũng được tiêm vaccine.
Thay vì là phải chờ 6 tháng như trước đây.
Và những thay đổi về việc tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho người dân.
Được Sở Y tế Tp Hcm nêu ra tại buổi họp báo chiều nay.
Theo Sở Y tế tp hcm, từ những ngày đầu tháng 12.
Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành kế hoạch tiêm chủng cho người dân trên địa bàn.
Dự kiến hoàn tất đợt tiêm vào cuối quý 1 năm 2022.
Sau đó có văn bản điều chỉnh thời gian đối tượng tiêm chủng.
Theo các hướng dẫn của Ủy ban cũng như Sở Y tế thì các cái đơn vị là sở ngành.
Hay các cái cơ quan đơn vị đóng trên địa bàn địa phương nào.
Sẽ phải gửi danh sách về phía Ủy ban nhân dân của quận huyện và thành phố hoặc thành phố Thủ Đức tùy theo địa phương mình đóng.
Để có thể được hỗ trợ cho cái việc mà tiêm vaccine theo các cái mũi.
Đối với việc mua và sử dụng sản phẩm của công ty Việt Á.
sở y tế tp hcm đã ban hành kế hoạch tiêm chủng
tổng thống y tế tp hcm cho biết đầu tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
Khi tình hình diễn biến dịch phức tạp, số ca mắc tăng.
Cùng với lời kêu gọi của thành phố tập trung hỗ trợ cùng chính quyền chống dịch.
Công ty Việt Á có công văn gửi HCDC đề nghị cùng tham gia mở rộng năng lực xét nghiệm.
Trên địa bàn thành phố.
HCDC đã có văn bản gửi Sở Y tế ngày 1 tháng 6.
Đề xuất hợp tác cùng Việt Á thực hiện xét nghiệm PCR trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế tp hcm đã chấp nhận cho phép Việt Á đặt trang thiết bị.
Tại bệnh viện để sàng lọc PCR. Sau 2 tuần mà thực hiện ở tại cái cơ sở đặt đó là cơ sở 2 bệnh viện Ung Bướu, bây giờ chúng ta đã làm cái trước đây thì chúng ta đã có triển khai là cái trung tâm hồi sức 1.000 giường về Covid đó. Thì tại đây thì các cái hoạt động về họ đặt máy rồi họ.
Sinh phẩm, rồi họ đưa các cái con người của họ vô để mà thực hiện giúp cho thành phố này. Thì sau đó thì cái tập đoàn Vingroup cũng đã có cái ngỏ lời và được sự chấp thuận của thành phố.
Là họ sẽ trả hết toàn bộ phí mà phía bên công ty Việt Á đã làm cho thành phố.
Chúng tôi ghi nhận là có hai đơn vị là bệnh viện của thành phố.
Đã có cái liên quan đến cái việc là mua sắm các cái test kit của công ty Việt Á.
Đó là bệnh viện Phạm Ngọc Thạch với cái số lượng mua sắm.
Là 1.250.
Với thứ hai là bệnh viện thành phố Thủ Đức.
Với số lượng mua sắm là 65.870 test của cái công ty Việt Á.
Trước cái tình hình là thời điểm là sắp tăng cái lượng mẫu xét nghiệm.
Thì HCC có đề xuất là coi như là xin cái chủ trương là phối hợp với lại Việt Á.
Theo một cái hình thức là họ sẽ cung cấp máy và đặt tại cơ sở 2 của bệnh viện Ung Bướu.
Lúc đó là có sinh là cái ngày 16 tháng.
Và sau đó thì Sở Y tế có đồng ý cái chủ trương.
Tuy nhiên thực tế thì như các anh chị cũng biết là không có triển khai cái việc mà phối hợp hợp tác này.
Cũng tại buổi họp báo, Sở Y tế tp hcm cho biết.
Tính đến ngày 23 tháng 12, đã có 1.863 nhà thuốc trên địa bàn thành phố.
Đăng ký tham gia điều trị các f.
Hiện tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Ca mắc mới có lúc hơn 1.000, tử vong từ 40 đến 50 người.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tp hcm yêu cầu Sở Y tế thành phố.
Cần tăng tốc tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho người có nguy cơ cao.
Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bàn giao 30 chiếc xe gắn máy.
Có gắn tủ thuốc lưu động cho các trạm y tế lưu động 30 phường xã.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Đây là mô hình mới được thành phố Biên Hòa triển khai.
Nhằm chăm sóc điều trị tại nhà đối với các trường hợp f f1.
Theo đó, mỗi xe máy gắn với tủ thuốc lưu động có đồ bảo hộ, bộ test nhanh covid mười chín.
Máy đo nồng độ oxy, nước khử khuẩn, khẩu trang y tế sẽ đến tận nhà của người dân.
Tiến hành tư vấn, thực hiện xét nghiệm nhanh covid và hỗ trợ thuốc kịp thời.
Cho các trường hợp mắc f f 1 tại nhà.
Việc gắn tủ thuốc lưu động trên xe máy giúp cho các thành viên trạm y tế lưu động.
Thuận tiện trong việc di chuyển khắp các ngõ ngách để hỗ trợ kịp thời cho người dân. Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ vừa đến thăm chúc mừng các vị chức sắc, chức việc tiêu biểu tại 4 giáo xứ, 2 tòa giám mục.
Nước và xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh trên địa bàn, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố, đặc biệt là trong công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Cần Thơ. Để đảm bảo cho nhân dân và du khách đón một mùa Giáng sinh an toàn, hạnh phúc.
Những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã và đang triển khai các kế hoạch.
Phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại khắp các địa phương trên địa bàn.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Hiện trên địa bàn huyện Long Thành có 23 giáo xứ và một đan viện trực thuộc giáo hạt Long Thành.
Những ngày qua, công an huyện đã chủ động phối hợp với giáo hạt Long Thành.
Các giáo xứ thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền vận động người dân.
Đảm bảo an ninh trật tự, chủ động bảo vệ tài sản của mình, hướng dẫn bà con giáo dân tổ chức.
Đón Giáng sinh an vui, chấp hành tốt chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Ở đây thì bởi vì cái mục đích chung là giữ gìn cái an ninh trật tự cho mọi người, cho người dân.
Cho nên chúng tôi và chính quyền, công an cũng phối hợp với nhau trong cái việc bảo vệ an ninh trật tự.
Và nhất là giữ cái việc phòng tránh dịch bệnh cho mọi người.
Nên chúng tôi cũng tổ chức thánh lễ trong cái khung cảnh gói gọn thôi.
Như mọi năm thì về bên công an rồi bên khu các anh dân quân thì vẫn có cái sự hỗ trợ.
Là bảo đảm về vấn đề an ninh ở vòng ngoài.
Quý chức ban hành giáo rồi có một số các vị ở trong các cái tổ, cái ban điều hành cũng là cộng tác.
Và đồng thời là cũng.
Có phân luồng ra ở các cái chỗ đường với lại các cái điểm để bà con giáo dân tham dự lễ được tốt.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, để đảm bảo tốt an ninh trật tự, an toàn phòng chống dịch.
Phục vụ nhân dân và bà con giáo dân có một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Công an huyện Long Thành đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các xã thị trấn.
Chủ động xây dựng các phương án, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến.
Địa bàn trọng điểm, bố trí các chốt phân luồng, hướng dẫn đảm bảo trực tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Chống ủng tắc giao thông, chủ động phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn các đối tượng lợi dụng đông người.
Để hoạt động phạm tội như trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản, tổ chức tụ tập đua xe trái phép.
Và các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy, quản lý tạm trú tạm vắng, quản lý vũ khí, vật liệu nổ.
Đảm bảo an ninh trật tự thì chúng tôi cũng đã thực hiện cái kế hoạch của giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo công an các địa phương, trên cơ sở đó chúng tôi cũng đã xây dựng các cái kế hoạch để mà triển khai toàn bộ lực lượng.
Trong cái dịp lễ từ nay đến Tết Nguyên đán, làm sao mà kéo giảm tội phạm trên tất cả các mặt.
Và đảm bảo an ninh trật tự cho đồng bào.
Vui xuân, vui vẻ trong các cái dịp lễ nhưng mà phải đảm bảo tuyệt đối an toàn trong cái vấn đề mà phòng chống tội phạm.
Với tinh thần chủ động, trách nhiệm cao, lực lượng công an huyện Long Thành đã góp phần đem lại một mùa Giáng sinh.
Một năm mới an lành, hạnh phúc cho nhân dân.
Mặc dù chỉ tổ chức lễ Giáng sinh theo hình thức trực tuyến, nhưng để không lặp lại tình trạng người dân chen chân.
Đi chơi Noel như xảy ra vào đêm Trung thu hồi tháng 8 vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội sẽ tổ chức.
Cấm đường các tuyến phố dẫn vào nhà thờ lớn Hà Nội để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ 17 h 30 phút ngày 24 tháng 12, các tuyến phố dẫn vào nhà thờ lớn như Ấu Triệu, Nhà Trung, nhà thờ sẽ cấm các phương tiện ra vào.
Công an quận Hoàn Kiếm sẽ bố trí chốt đảm bảo an ninh trật tự theo nhiều lớp, tổ chức phân luồng từ xa.
Kiểm soát người dân có giấy mời được vào khu vực thực hiện lễ tôn giáo.
Hiện tại có 4 cơ sở tôn giáo lớn trên địa bàn đã được công an quận.
Triển khai các tình huống bảo vệ, chủ động ngăn chặn các hành vi lợi dụng hoạt động tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Do số ca mắc COVID-19 gia tăng, Bộ Y tế vừa có công điện gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố về việc tiếp tục triển khai các giải pháp giảm tử vong do covid mười chín.
Cụ thể, rà soát khả năng đáp ứng của các cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Nâng cao chất lượng công tác điều trị các tuyến, cung ứng và đảm bảo đầy đủ thuốc.
Vật tư tiêu hao, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân.
Oxy từ tuyến cơ sở đến bệnh viện các tầng 1, 2, 3. Phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2.
Và định hướng xử trí, cách ly, điều trị, triển khai toàn diện chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ.
Để tiêm đầy đủ vaccine, tiếp tục huy động sự tham gia của cộng đồng và mạng lưới các tình nguyện viên.
Thầy thuốc đồng hành, tổ chức thiện nguyện, người có tâm huyết, người bệnh COVID-19 đã bình phục.
Y tế tư nhân, chính quyền cơ sở, tổ dân phố cùng tham gia vào tư vấn, điều trị, chăm sóc, quản lý người nhiễm tại nhà.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 đến 14 h 30 ngày 22 tháng 12.
Cả nước đã tiêm hơn 141 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để đạt được độ bao phủ mũi một cho những đối tượng.
trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm hai nghìn mười chín
2021, trả mũi hai cho những người đã tiêm đủ một mũi đủ thời gian và bắt đầu triển khai tiêm liều bổ sung, liều nhắc lại.
Theo đó, tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 97% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là 84,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Về triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, hiện tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 75,2%.
Và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine là ba mươi.
Các tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ hai liều vaccine.
Cho nhóm tuổi này là Quảng Ninh, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Tây Ninh, Vĩnh Long, Bạc Liêu, Hậu Giang.
Thưa quý vị, Giáng sinh đang đến rất gần.
Những ngày này, đồng bào Công giáo Tin lành nô nức chuẩn bị chào đón một mùa Giáng sinh đầm ấm, an lành và hạnh phúc.
Song trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, công tác phòng chống dịch bệnh trong dịp Giáng sinh năm nay.
Là vấn đề hết sức quan trọng, đòi hỏi sự nỗ lực của các ngành, các cấp và đặc biệt là tinh thần cộng đồng trách nhiệm của đồng bào giáo dân tín hữu.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Bạc Liêu.
Theo thông lệ hàng năm, cứ vào khoảng giữa tháng 12 là các vị chức sắc và hội đồng mục vụ tất bật lo việc trang trí khuôn viên nhà thờ để chào đón Giáng sinh.
Tuy nhiên, do diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Công an tỉnh Bạc Liêu cùng với chính quyền địa phương và các ban ngành chức năng.
Đã tuyên truyền, vận động các vị chức sắc, đồng bào giáo dân thực hiện nghiêm các quy định về công tác phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là tổ chức giản lược các nghi lễ tôn giáo, các hoạt động văn hóa, vui chơi giải trí tại các cơ sở thờ tự nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cộng đồng.
Mọi năm thì rất là hoành tráng, hang đá, nhưng mà năm nay thì cũng Giáng sinh tới thì cũng là một chút không khí thôi.
Cũng kéo cờ với làm một chút xíu để cho nó có không khí cho bà con biết là tới cái lễ lớn.
Chứ không có tổ chức rầm rộ được.
Và thứ hai là mỗi năm cái lễ này luôn luôn là có cái phần diễn nguyện và văn nghệ.
Năm nay bỏ hết, không có cái văn nghệ, không có cái hoạt động nào hết, cho nên mọi thứ nó đều phải giản lược hết.
Rồi thánh lễ thì vẫn có nhưng mà sẽ gói gọn trong cái số lượng mà tỉnh quy định chứ không làm quá giới hạn đó.
Phải giữ khoảng cách an toàn cho giáo dân.
Trong những năm trước thì chúng tôi có những chương trình lễ trực tiếp ở tại nhà thờ.
Nhưng bởi vì năm nay tình hình dịch bệnh vẫn còn, chúng tôi khích lệ các gia đình tín hữu sẽ thực hiện kỷ niệm lễ mừng Chúa Giáng sinh ở tại gia đình.
Và nhà thờ sẽ thực hiện chương trình lễ trực tuyến gửi đến từng tín hữu ở trong hội thánh.
Điều chúng tôi rất là mong muốn.
Ao ước đó là dịch bệnh sớm qua đi để tỉnh nhà ở tại Bạc Liêu được hoạt động một cách bình thường.
Để đồng bào theo đạo được hưởng trọn mùa Giáng sinh an lành, đầm ấm trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo công an tỉnh Bạc Liêu cũng đã trực tiếp đến thăm hỏi, tặng quà các vị chức sắc và đồng bào giáo dân tín hữu.
Qua đó nắm bắt những tâm tư, nguyện vọng, có những kiến nghị để các cấp, các ngành chức năng xem xét, giải quyết những vấn đề nổi lên về an ninh trật tự.
Đồng thời tuyên truyền đồng bào giáo dân, tín hữu chấp hành chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Góp phần phát huy tinh thần yêu nước, xây dựng vững chắc khối đại đoàn kết trong đồng bào các tôn giáo tỉnh nhà.
Trong thời gian tới, để tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, thì lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu cùng với chính quyền địa phương các cấp.
Rồi cùng với các vị linh mục, các vị trong hội đồng mục vụ sẽ tiếp tục vận động đồng bào giáo dân trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Cũng như tại các hội đạo trong tỉnh thì tiếp tục là chấp hành pháp luật các quy định địa phương.
Thứ hai nữa là chăm lo là đời sống vật chất cho đồng bào, đặc biệt là những đồng bào giáo dân có hoàn cảnh khó khăn.
Qua đó để góp phần là phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp, do đó rất cần sự vào cuộc quyết liệt.
Cộng đồng trách nhiệm của toàn Đảng, toàn dân trong công tác phòng chống dịch.
Việc thực hiện giản lược các nghi lễ tôn giáo, các hoạt động văn hóa vui chơi giải trí trong dịp Giáng sinh năm nay là vô cùng cần thiết.
Góp phần bảo vệ sức khỏe nhân dân, sớm đưa cả nước phát triển ổn định trong trạng thái bình thường mới.
Kính thưa quý vị, mới đây cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có thông báo về việc dừng tiếp nhận hồ sơ đề nghị hỗ trợ.
Của người lao động từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp theo nghị quyết 116.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Tp Hcm đang tăng tốc cho việc chi trả hỗ trợ cho người lao động, chậm nhất ngày 31 tháng 12 sẽ hoàn thành.
Bảo hiểm xã hội Tp hcm cho biết, sau hơn 2 tháng triển khai nghị quyết 116, Bảo hiểm xã hội Tp hcm đã thực hiện chi hỗ trợ.
Cho 81.589 đơn vị và 2.349.219 lao động với số tiền hơn 5.635 tỷ đồng.
Từ ngày 1 tháng 10, ngành bảo hiểm xã hội trên toàn quốc đã triển khai chính sách hỗ trợ cho người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng.
Bởi dịch Covid 19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp theo nghị quyết 116 của Chính phủ.
Theo đó, Nghị quyết 116 có hai chính sách hỗ trợ là hỗ trợ bằng tiền mặt, đối tượng là người lao động và giảm mức đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Cho người sử dụng lao động trong một số trường hợp cụ thể.
Nhằm tăng cường miễn dịch phòng Covid-19, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã ban hành công văn.
Về việc điều chỉnh tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 liều bổ sung và nhắc lại.
Theo đó, tp hcm sẽ điều chỉnh rút ngắn thời gian tiêm vaccine phòng covid mười chín liều nhắc lại từ 6 tháng xuống còn 3 tháng.
Dành cho người trên 18 tuổi, người thuộc nhóm nguy cơ, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch là nhóm ưu tiên triển khai trước, liều bổ sung sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Thuộc hai nhóm có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV đang sử dụng hoặc đã sử dụng.
Thuốc ức chế miễn dịch.
Trong vòng 6 tháng và nhóm người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc vaccine Sputnik.
Những trường hợp này sẽ được tiêm mũi 3 sau mũi cuối cùng của liều cơ bản từ 28 ngày đến 3 tháng.
Việc tiêm chủng phải đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người từ 50 tuổi trở lên. Sau khi đã tiêm liều bổ sung thì được coi là hoàn thành liều cơ bản.
Liều nhắc lại sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất.

Ưu tiên cho người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đối với những người đã mắc covid mười chín, nếu chưa được tiêm liều bổ sung hoặc liều nhắc lại thì tiêm theo hướng dẫn trên.
Ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định, thành phố dự kiến sẽ hoàn thành việc bao phủ liều bổ sung, liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Cho người từ 18 tuổi trở lên đang sinh sống tại tp hcm trong tháng 1 năm 2022.
Trước tình hình dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp và số lượng F0 tăng nhanh mỗi ngày, các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã gấp rút triển khai các khu điều trị.
Để kịp thời thu dung bệnh nhân Covid-19, ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Khu điều trị tầng 2, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân Covid-19 vào đầu tháng 12 này với trên 300 giường bệnh.
Trung bình mỗi ngày, khu điều trị tiếp nhận từ 10 đến 20 bệnh nhân covid mười chín.
Dù mới hoạt động nhưng đến nay đã có khoảng 100 bệnh nhân đang điều trị tại đây, trong đó có nhiều phụ nữ mang thai gần đến ngày sinh nở.
Với nhóm bệnh nhân này, khu điều trị thường xuyên thăm khám, kiểm tra để đảm bảo sức khỏe cho mẹ bầu lẫn thai nhi.
Bầu em ở nhà không à, giống như kiểu nhà thấy cảm cảm ho, mua thuốc uống rồi. Được mấy ngày cái kiểu giống như nó mệt quá rồi mới đi ra test thử.
Ngày mấy cô vẫn tới, mấy cô điều trị vẫn hỏi thăm, vẫn chỉ là đi tắm nắng rồi với lại đi tới đi lui á, với lại đếm cử động thai đồ coi em bé như thế nào.
Mới lên làm chừng 20 ngày cái bị bệnh, rồi nhập xuống Đồng Nai 14 ngày, rồi xong không em chuyển dưới đó người ta chỗ cách ly số 6 vậy đó, người ta trả, rồi xong người ta mới đưa xuống đây. Bác sĩ kêu mình làm gì đó, ngồi.